Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Dự hội nghị triển khai các quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Tại hội nghị đã công bố quyết định điều động đồng chí Nguyễn Thị Thanh thôi tham gia ban chấp hành.
Ban Thường vụ và thôi giữ chức vụ Bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình nhiệm kỳ.
Điều động phân công đồng chí giữ chức vụ Phó Ban Tổ chức Trung ương.
Công bố quyết định của Bộ Chính trị về việc điều động đồng chí Nguyễn Thị Thu Hà.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng đoàn Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam nhiệm ký hai nghìn.
Điều động phân công chỉ định đồng chí tham gia Ban chấp hành, Ban thường vụ và giữ chức vụ Bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình.
nhậm ký hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Tại buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Ninh Bình, đồng chí Phạm Minh Chính lưu ý.
Tỉnh Ninh Bình cần tiếp tục thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tiến hành đại hội đảng các cấp đúng tiến độ theo yêu cầu đặt ra.
Song song với việc hoàn thành nhiệm vụ chính trị, chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội năm 2020.